Thị trường điện thoại vào mùa giảm nhiệt cộng với dịch viêm phổi do virus corona khiến doanh thu giảm sút so với cùng kỳ.
Nhiều cửa hàng cho biết doanh số giảm sút ít nhất 10%.
Bên cạnh ảnh hưởng từ dịch viêm phổi cấp do virus corona, một yếu tố ảnh hưởng đến tình hình kinh doanh ngành di động nữa.
Đó là vì sau Tết là giai đoạn thấp điểm.
Ở thị trường buôn bán sách tay nhỏ lẻ, các cửa hàng cho biết đang bị ảnh hưởng nhẹ do nguồn cung từ Trung Quốc bị hạn chế.
iPhone và một số linh phụ kiện ở các cửa hàng nhỏ được dự báo là sẽ hiếm hàng trong thời gian tới.